Phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby cho biết Washington đã tạm dừng viện trợ quân sự cho Kiev.
Mới đây nhất, Tổng thống Joe Biden đã phê duyệt gói viện trợ trị giá 250 triệu đô la Mỹ vào cuối tháng 12 vừa qua.
Thông qua cơ quan rút vốn của Tổng thống, cho phép vận chuyển vũ khí khẩn cấp cho các đồng minh mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội.
Theo đài RT của Nga, tuyên bố của ông Kirby được đưa ra trong bối cảnh cuộc tranh luận sôi nổi đang diễn ra tại Quốc hội Mỹ.
Về tầm quan trọng của việc tiếp tục hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga.
Phát biểu với các phóng viên tại họp báo, ông Kirby thừa nhận hỗ trợ mà Mỹ đã cung cấp cho Ukraine hiện đã dừng lại.
Mỹ đã ban hành gói giúp vốn cuối cùng chúng tôi có thể thực hiện để hỗ trợ Ukraine.
Đó là lý do tại sao việc Quốc hội thực hiện yêu cầu bổ sung ngân sách an ninh quốc gia là điều quan trọng lúc này.
Giới chức EU cũng thừa nhận rằng việc chuyển giao vũ khí cho Ukraine đã bị trì hoãn do các vấn đề về sản xuất và hậu cần.
Bình luận về tình trạng gián đoạn viện trợ quân sự từ phương Tây, Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba cho biết.
Châu Âu không biết cách tiến hành chiến tranh. Thật không may, các đồng minh chúng tôi đã dành quá nhiều thời gian để cân nhắc về cách thức và thời điểm tăng cường sản xuất vũ khí và đạn dược.
Trước đó, ông Biden đã yêu cầu Quốc hội thông qua đề xuất ngân sách bổ sung hơn 100 tỷ đô la Mỹ, trong đó có hơn 60 tỷ đô la Mỹ dự kiến dành cho Ukraine.
Tuy nhiên, Đảng Cộng hòa đã ngăn chặn đề xuất này, yêu cầu Nhà Trắng và các thành viên đảng.
Dân Chủ trong Quốc hội chấp thuận kế hoạch thắt chặt an ninh ở biên giới Mỹ và Mexico.